Theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế, tính đến 5 giờ 30 phút sáng nay ngày 11 tháng 2.
Tình hình viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona trên thế giới đã có 42.729 trường hợp mắc.
Ngoài Trung Quốc đại lục đã có 27 quốc gia vùng lãnh thổ ghi nhận 461 trường hợp mắc.
Nhật Bản 161 trường hợp, Singapore 45 trường hợp, Hồng Kông Trung Quốc 42 trường hợp, Thái Lan 32 trường hợp.
Ngoài lãnh thổ Trung Quốc đại lục, thế giới vẫn chỉ ghi nhận hai trường hợp tử vong tại Philippines và Hồng Kông, Trung Quốc.